Phát biểu tại buổi làm việc với Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ khẳng định.
Sau hơn một năm đi vào hoạt động, Ủy ban đã hoàn thành nhiều nhiệm vụ được giao và đạt được những kết quả bước đầu.
Trong thời gian tới, khẩn trương phối hợp với các cơ quan liên quan.
Trình Thủ tướng Chính phủ phê duyệt đề án cơ cấu lại Tập đoàn Dầu khí Việt Nam.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam tập trung cơ cấu lại toàn diện về sản xuất kinh doanh, tài chính, đầu tư, nhân sự và quản trị của tập.
Để nâng cao hiệu quả hoạt động, góp phần thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, giải quyết việc làm cho người lao động.
Theo kế hoạch giai đoạn 2017-2020, các tập đoàn tổng công ty thực hiện thoái vốn tại 126 doanh nghiệp.
Đến nay, các tập đoàn tổng công ty đã hoàn thành thoái vốn tại 22 doanh nghiệp.
Đang phấn đấu hoàn thành các doanh nghiệp còn lại trong năm 2020.